Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin chiều ngày 2 tháng 4 xin được bắt đầu bằng thông tin liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại các tỉnh biên giới Tây Nam và một số địa bàn trọng điểm phía Nam.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chủ trì hội nghị.
Tại buổi làm việc, các địa phương có đường biên giới giáp ranh các nước bạn đã nêu một số khó khăn.
Trong công tác quản lý người xuất nhập cảnh trái phép.
Đơn cử, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương không có đường biên giới giáp ranh các nước.
Nhưng đa số các đối tượng nhập cảnh trái phép đều vào tp hcm.
Từ năm 2020 đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử lý 26 vụ.
Với 252 đối tượng nhập cảnh trái phép.
Sắp tới, Công an thành phố cho biết sẽ khởi tố hai vụ, đồng thời kiến nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố xử lý, rút giấy phép, khởi tố đối với các cơ sở lưu trú vi phạm.
Chứa chấp đối tượng nhập cảnh trái phép.
Đối với việc tiêm chủng vaccine COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là tuyến đầu làm công tác chống dịch, Cục Y tế Bộ Công an cho biết.
đã có kế hoạch tập huấn tiêm ngừa vaccine giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Cho lực lượng công an với 10.000 liều vaccine trong đợt đầu.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nguy cơ cao từ các đối tượng nhập cảnh trái phép, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, xử lý các vụ việc.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời tuyên truyền vận động người dân.
Không thực hiện các hành vi đưa người nhập cảnh trái phép, phối hợp hỗ trợ.
Với lực lượng biên phòng, chỉ đạo công an cơ sở tăng cường giám sát.
Người nhập cảnh trái phép dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Như tin đã đưa, mới đây Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội đã triệt xóa một băng nhóm mua bán trái phép chất ma túy.
Ngay trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do đối tượng Nguyễn Xuân Quý.
Trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu. Đây là lần đầu tiên công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện ra một ổ nhóm ma túy có phương thức hoạt động vô cùng mới.
Tinh vi, manh động, liều lĩnh, núp dưới cái mác là bệnh nhân tâm thần.
Sử dụng chính buồng bệnh làm nơi buôn bán ma túy.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Quý khai nhận lợi dụng vỏ bọc là bệnh nhân tâm thần.
Điều trị nội trú, Quý đã thuê phòng điều trị tại tầng 2 khoa phục hồi chức năng.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, sử dụng thành phòng bay lắc thu nhỏ.
Để phục vụ cho các con nghiện, nhân viên bệnh viện có nhu cầu.
Hàng ngày, khách tới mua ma túy của Quý thường lấy danh nghĩa là người thân.
Bạn bè đến viện thăm bệnh và ở lại từ 9 giờ tối hôm trước đến 3-4 giờ sáng ngày hôm sau.
Ma túy được Quý cất giấu, ngụy trang trong các vỏ túi trà, cà phê. Để tránh bị phát hiện.
Đối tượng cử đàn em giả làm xe ôm, lái taxi để canh gác từ cổng bệnh viện.
Thế và cái thời gian gần nhất là vào tháng 1 năm 2020 thì bản thân đối tượng khi ra ngoài khỏi bệnh viện thì đã bị công an quận Hai Bà Trưng bắt.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhưng do là đối tượng trình bày cái việc là đang điều trị tại bệnh viện tâm thần.
Cho nên là cơ quan chức năng phải trả đối tượng về trong bệnh viện để điều trị.
Và tiếp tục từ đó đến nay thì đối tượng vẫn tiếp tục là hoạt động trái phép chất ma túy.
Khám xét tại phòng điều trị của đối tượng tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 6,1 kg ma túy tổng hợp, hai máy hàn nhiệt.
Nhiều hệ thống loa đài công suất lớn, đèn nháy, đèn chớp laser và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Toàn bộ số ma túy thu giữ khi khám xét được đối tượng cất giấu trên trần nhà của phòng bệnh.
Đây là chuyên án có nhiều thủ đoạn mới liên quan tới đối tượng là bệnh nhân tâm thần.
Chính điều này gây khó khăn cho cơ quan cảnh sát điều tra trong quá trình phá án.
từ tài liệu xác minh thu thập được

Mà nếu như có cái sự tiếp tay của các cái bác sĩ thì đương.

Xác minh thu thập được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ Quý cùng 4 đối tượng.

từ cái tường hóa cho đến pha học tận trong cái quyền trong cái khu điều trị

Hiện chuyên án vẫn đang được Công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố Nguyễn Xuân Quý cùng 5 đối tượng khác.
Trong đó đối tượng Nguyễn Anh Vũ.
Trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội, kỹ thuật viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 bị khởi tố về tội không tố giác tội phạm.
Bốn đối tượng còn lại là Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Trung Nguyên, Nguyễn Công và Lê Hoàng Hải.
Bị khởi tố về các tội liên quan đến mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra làm rõ quá trình hoạt động của băng nhóm này.
Cũng như trách nhiệm của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 trong vụ việc.
Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy đặc biệt nghiêm trọng.
Bởi số lượng ma túy lực lượng công an thu giữ được đến nay là hơn 6 kg.
Về vụ việc hai nam thanh niên bị dân phòng đánh tại phòng giám thị của một trường trung học phổ thông.
Tại địa bàn quận 10 tp hcm khiến dư luận phẫn nộ về hành vi đánh đập trẻ em.
Trưa nay ngày 2 tháng 4, Ủy ban nhân dân quận 10 đã họp báo thông tin chính thức.
Về vụ việc.
Đại diện Ủy ban nhân dân quận 10 cho biết tại cuộc họp báo, lãnh đạo quận đã nắm được vụ việc.
Hai nam thiếu niên 14 tuổi bị đánh tại phòng giám thị của trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Tố.
Trước mắt quận cho đình chỉ công tác 4 thành viên trong tổ dân phố bảo vệ dân phố.
Có liên quan đến vụ đánh người này.
Cơ quan chức năng đang làm việc với các dân phòng và các đối tượng khác có mặt.
Tại hiện trường để làm rõ vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại cảnh.
Hai nam thiếu niên bị một cán bộ dân phòng đánh.
Vụ việc sau đó được xác định xảy ra tại trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Tố, quận 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết đã nắm được thông tin ban đầu về vụ việc.
Đồng thời yêu cầu nhà trường và phòng giáo dục đào tạo quận 10 báo cáo chi tiết.
Để chỉ đạo xử lý cụ thể.
Sáng nay, chính quyền địa phương và ngành giáo dục cũng đã đến thăm gia đình hai nam thiếu niên.
Hiện sức khỏe của hai thiếu niên tương đối ổn định.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội đã tạm giữ hình sự đối tượng Mai Quý Mạnh, trú tại Thái Bình.
Hiện là sinh viên chuyên ngành kiến trúc của một trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Mai Quý Mạnh khai nhận vào chiều ngày 19 tháng 3.
Mạnh đến khu vực phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Thì phát hiện một chiếc xe máy không có người trông giữ nên đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Sau đó đối tượng tiếp tục đi sang khu vực đường Xuân La, quận Tây Hồ.
Lấy trộm một chiếc xe máy khác rồi đem cả hai xe này gửi tại bãi xe Mai Dịch.
Chiếc xe đầu tiên đối tượng bán được 20 triệu đồng.
Sau đó quay về bãi xe lấy chiếc thứ hai định mang đi bán tiếp.
Thì bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy bắt giữ.
Đấu tranh khai thác, Mạnh còn khai nhận thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy.
Ở phường Mỹ Đình 1, Mỹ Đình 2, quận Nam Tử Liêm.
Hiện công an quận Cầu Giấy đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định.
Cũng tại Hà Nội, liên quan đến một vụ tống tiền.
Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Bảo Tuấn.
Trú tại Quảng Trị để tiến hành điều tra.
Theo lời khai của đối tượng, do có nhu cầu tìm bạn gái.
Tuấn đã lên mạng vào các hội nhóm Sugar Baby, Sugar Daddy.
Để đăng tải bài viết.
Kiếm. Khi thấy bài đăng của Tuấn thì chị Hát, 26 tuổi.
Đã nhắn tin qua Facebook và thỏa thuận làm bạn gái với mức tru cấp là 8 triệu đồng một tháng.
Ngày 13 tháng 3, đối tượng rủ nạn nhân đến biệt thự trên địa bàn quận Nam Từ Liêm.
Quan hệ và quay video chụp ảnh nóng của chị Hát để tống tiền.
Đến tối ngày 14 tháng 3, đối tượng nhắn tin đe dọa nạn nhân phải đưa 15 triệu đồng.
Nếu không sẽ tung các hình ảnh này lên mạng xã hội.
Ngay trong đêm, chị Hát đã đến công an phường Mai Dịch trình báo sự việc.
Căn cứ vào tài liệu điều tra.
Ngày 15 tháng 3, Công an quận Cầu Giấy đã bắt giữ Nguyễn Bảo Tuấn.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hiện công an quận Cầu Giấy đang tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn.
Luật giao thông đường bộ có quy định.
Người tham gia giao thông khi muốn chuyển hướng phải giảm tốc độ.
Đi chậm lại, quan sát và có tín hiệu báo hướng rẽ cho các phương tiện phía sau.
Hay còn gọi là bật đèn xi nhan để đảm bảo an toàn cho chính mình và những người tham gia giao thông khác.
Tuy nhiên, thời gian qua, tình trạng người tham gia giao thông vi phạm.
Trong việc sử dụng đèn tín hiệu xi nhan khi chuyển hướng vẫn còn xuất hiện nhiều trên các tuyến đường.
Đặc biệt là tại các ngã ba, ngã tư, nơi giao nhau tập trung đông phương tiện.
Phóng sự sau đây thực hiện tại Hậu Giang như một lời cảnh báo tới tất cả mọi người.
Không bật đèn xi nhan.
Bật nhan là lập tức rẽ, bất kể khoảng cách an toàn với phương tiện phía sau. Quẹo cách mình chưa được 5 mét nữa thì là người ta nha, người ta quẹo liền đó. Mình đâu có kiểu như mà chạy tốc độ quá là không bao giờ xử lý được. Nguy hiểm anh, bất ngờ quá né không kịp.
Không bật đèn xi nhan, đây là lỗi chuyển hướng không đúng quy định hoặc chuyển hướng không đảm bảo an toàn.
Năm 2020, tại Hậu Giang, số vụ tai nạn giao thông liên quan đến lỗi này là 12 vụ.
Làm chết 7 người, bị thương 7 người, tăng 6 vụ, tăng 2 người chết và tăng 3 người bị thương so với.
năm hai nghìn hai mươi tại hậu giang số vụ tai nạn giao thông liên quan đến lỗi này là mười hai vụ tăng ba người tăng bốn người bị thương so với năm hai nghìn mười chín
Thì trong thời gian qua là rất có nhiều trường hợp tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến.
Thì đối với kể cả là xe ô tô và xe mô tô cũng vậy.
Nếu mà mình không có hướng rẽ hoặc là mình rẽ mình quên tắt nhanh.
Thì đối với phương tiện đi phía sau, người ta sẽ không hiểu được là mình đi vào con đường nào.
Là mình nhanh bên phải là mình đi ngược về bên trái.
Theo quy định, những trường hợp phải bật đèn xi nhan báo rẽ đó là chuyển làn đường.
Rẽ phải, rẽ trái, quay đầu, vượt xe khác.
Bên cạnh việc rẽ hướng, đèn xi nhan còn sử dụng để cảnh báo nguy hiểm.
Do đó, việc không sử dụng tín hiệu đèn xi nhan khi chuyển hướng.
Hoặc có sử dụng nhưng bật quá trễ hoặc tắt quá sớm khi chưa hoàn tất quá trình chuyển hướng.
Cũng sẽ đồng nghĩa việc bật đèn không có tác dụng.
Đây là lỗi không hiếm gặp của người tham gia giao thông.
Điều này có thể ảnh hưởng tới việc tham gia giao thông của những người đi phía sau.
Do đó, khi rẽ hướng, người tham gia giao thông phải bật đèn xi nhan.
Cách hướng rẽ với một khoảng cách an toàn có thể từ 15 đến 30 mét.
Tới đây lực lượng tuần tra kiểm soát sẽ làm tham mưu ban đạo phòng.
Sẽ mở cái chuyên đề đối với tất cả các phương tiện ô tô và mô tô.
Mà lỗi là chuyển hướng không giảm tốc độ hoặc không có tín hiệu báo hướng rẽ.
Để nhằm cái tuyên truyền và xử lý đối với người tham gia giao thông. Nghị định 100.
Hai nghìn mười chín ndcp về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Cũng đã có quy định xử phạt các trường hợp vi phạm trên.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn không thực hiện đúng quy định, gây nguy hiểm khi lưu thông trên đường.
Chính vì vậy, mỗi người tham gia giao thông phải tự ý thức chấp hành luật giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Lại Ngọc Linh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại

Và đối tượng Phạm Văn Anh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Bái Đa.
Thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.